Trong quá trình phát triển nông thôn mới đi kèm với việc phát triển kinh tế.
Nâng cao đời sống vật chất cho người dân.
Thì việc lưu giữ và phát huy những nét đẹp văn hóa truyền thống tại mỗi địa phương cũng hết sức quan trọng.
Đặc biệt là tại các vùng núi nước ta.
Bởi đây là khu vực có nhiều đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống với nét văn hóa đặc trưng riêng.
Đây cũng là khu vực có nhiều tiềm năng để phát triển du lịch gắn với bảo tồn nét đẹp văn hóa.
Nhằm bảo tồn và phát huy những nét đẹp văn hóa của đồng bào dân tộc người Thái Trắng.
Đồng thời tạo sinh kế cho người dân trong thôn.
Từ năm 2008, gia đình bà Hoàng Thị Phượng đã tiên phong triển khai mô hình du lịch cộng đồng.
Hàng năm thu hút khoảng 8.000 lượt khách đến lưu trú và sử dụng dịch vụ.
Góp phần bảo tồn quảng bá bản sắc văn hóa của địa phương.
Cũng như nâng cao sinh kế cho người dân, nâng cao chất lượng chương trình xây dựng nông thôn mới trên địa bàn.
Gia đình tôi thông qua cái mô hình này không những là tiêu thụ được các sản phẩm như là thực phẩm sạch của đồng bào dân tộc Thái ở đây chế biến ra.
Ví dụ như gạo này, rượu này, rồi các cái loại rau sạch, thực phẩm sạch.
Ngoài ra thì cũng là cái nơi tiêu thụ những cái sản phẩm truyền thống như là dệt thổ cẩm và cái nghề đan lát.
Còn việc làm, tạo việc làm cho 5 lao động thường xuyên.
Ngoài cái việc là phục vụ tại gia đình thì tôi có chia sẻ cái lượng khách này cho các hộ gia đình là thành viên của hợp tác xã.
Để cùng đảm bảo được các dịch vụ làm cho khách.
Là khi đến đây cảm thấy.
Toàn, thân thiện và rất là yên tâm.
Bên cạnh đó, việc thúc đẩy phát triển du lịch cộng đồng được đánh giá rất phù hợp với khu vực miền núi nước ta.
Bởi đây là khu vực tập trung nhiều đồng bào dân tộc thiểu số.
Đời sống sản xuất còn nhiều khó khăn.
Nhưng có tiềm năng lợi thế lớn để phát huy những nét đẹp trong bản sắc văn hóa truyền thống của người dân.
Qua đó thu hút du khách trong và ngoài nước.
Phát triển được cái du lịch cộng đồng, đây là cái mô hình rất là lợi thế của các cái vùng khó khăn.
Bởi vì những khách du lịch ngoài cái tìm hiểu về nét văn hóa, bản sắc văn hóa dân tộc của các dân tộc.
Thì họ rất quan tâm đến vấn đề môi trường, cảnh quan.
Chính những cái vùng khó khăn này là cảnh quan vẫn còn được giữ nguyên.
Quan trọng là nó có chính sách để làm sao bảo tồn, để phát triển những cảnh quan này.
Và khai thác là ở một mức độ là theo cái chương trình là kinh tế tuần hoàn trong cái thời gian tới.
Thì tôi nghĩ là rất hiệu quả cho cái chương trình.
Ngoài ra, việc phát triển du lịch cộng đồng cũng tạo điều kiện giải quyết và nâng tầm ngành nghề nông thôn.
Như hàng thủ công mỹ nghệ, thu hút thêm người làm, ngày công lao động để tạo nên các sản phẩm đặc sắc.
Bên cạnh đó, các địa phương cũng cần quan tâm tạo điều kiện để phát triển hài hòa giữa nâng cao đời sống người dân.
Nhưng vẫn giữ được vẻ đẹp cảnh quan thiên nhiên cũng như môi trường cảnh quan bản sắc văn hóa.